Tôi đề nghị là cần làm rõ hơn cái phạm vi sửa đổi khi mà chỉ tập trung cơ bản tháo gỡ các cái khó khăn vướng mắc đối với dự án đầu tư nhà ở thương mại mà thôi.
Mà chưa tập trung sửa đổi bổ sung các vấn đề về nhà ở xã hội, mà nhất là cái quan điểm chú trọng phát triển nhà ở cho công nhân, xây dựng các cái thiết chế văn hóa ở các khu công nghiệp.
Trong khi cái thời gian qua, qua cái dịch bệnh thì chúng ta mới thấy là cái tình trạng mà công nhân bỏ về quê.
Thì nó cũng có một cái phần, chứ nếu như mà có cái khu nhà ở cho công nhân nó thích hợp và cái việc phòng chống dịch đáp ứng yêu cầu thì công nhân vẫn có thể ở lại để mà bám trụ, để mà tiếp tục sản xuất.
Một số ý kiến khác cho rằng một khi các loại đất khác được chuyển đổi sang đất ở thì giá trị đã có sự thay đổi rất lớn.
Nếu không quy định chặt chẽ sẽ tạo kẽ hở cho việc trục lợi chính sách, do đó cần phải quy định rất cụ thể.
Tháo gỡ vướng mắc về thể chế nhưng phải làm chặt chẽ để tránh trục lợi.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 1 năm 1946, toàn thể nhân dân trên mọi miền Tổ quốc, không phân biệt già trẻ, gái trai, dân tộc, tôn giáo, đã nô nức đi bỏ phiếu bầu ra Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Kể từ mốc son lịch sử đó đến nay, qua 15 năm nhiệm kỳ hoạt động, Quốc hội luôn gắn bó, đồng hành cùng với dân tộc, nỗ lực hoàn thành trọng trách của cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Với những đóng góp to lớn, quan trọng trong sự nghiệp cách mạng của đất nước.
ngày sáu tháng một năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu trong bối cảnh cách mạng tháng tám vừa thành công vô vàn khó khăn đặt ra đối với nước ta
nhưng trong bối cảnh đó người dân cả nước vẫn nô nước đi bỏ phiếu bầu cử bầu ra những người xứng đáng đại diện cho nguyện vọng ý chí của mình và quốc hội khóa một của nước ta cơ quan quyền lực cao nhất của nhà nước
Nhưng trong bối cảnh đó, người dân cả nước vẫn nô nức đi bỏ phiếu bầu cử, bầu ra những người xứng đáng, đại diện cho nguyện vọng, ý chí của mình vào Quốc hội khóa 1 của nước ta.
bảy mươi sáu năm với mười năm nhiệm kỳ quốc hội trưởng thành cùng đất nước quốc hội việt nam luôn nêu cao tinh thần gắn bó sát cánh với nhân dân đồng hành cùng quốc gia dân tộc
Năm nhiệm kỳ Quốc hội, trưởng thành cùng với đất nước, Quốc hội Việt Nam luôn nêu cao tinh thần gắn bó, sát cánh với nhân dân, đồng hành cùng quốc gia.

Đổi mới, trách nhiệm.
Luôn là một mục tiêu chung được Quốc hội Việt Nam hướng đến.
Và triển khai một cách quyết liệt.
Từ Quốc hội tham luận đến Quốc hội tranh luận.
Hay những đổi mới trong công tác lập pháp.
Bám sát chủ trương của Đảng.
Thể chế hóa các quan điểm, chủ trương của Đảng với mục tiêu vì nhân dân.
Đến những đổi thay trong công tác chất vấn, giám sát được cử tri đánh giá cao.
Và mới đây, kỳ họp bất thường thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Một kỳ họp chưa có tiền lệ.
Chúng ta tổ chức một cuộc họp có tính chất đặc biệt như thế này.
Nhất là trong cái thời điểm mà chúng ta đang chào đón một cái năm mới.
Năm 2022 với rất nhiều thử thách.
Đặc biệt là cũng đúng thời điểm mà chúng ta kỷ niệm ngày tổng tuyển cử đầu tiên.
Thì nó cho thấy rằng là Quốc hội của chúng ta đã rất sát với hơi thở cuộc sống.
Và thể hiện cái vai trò đồng hành trách nhiệm rất cao.
Đối với lại cả nền kinh tế, cả cái hệ thống chính trị.
Đặc biệt là cái sự đồng hành với chính phủ.
Trong cái việc là chung tay để xử lý những cái vấn đề khó.
Để phúc đáp những cái yêu cầu của đời sống của người dân.
Cần thiết phải có những quyết sách phù hợp trong thời điểm này.
Xuất phát từ thực tiễn của cuộc sống.
Nó rất nhiều những cái bất cập.
Rất cần phải có cái quy định của pháp luật.
Để làm sao bổ sung vào những khoảng trống đó.
Chính vì thế nên là với tinh thần đổi mới sáng tạo, linh hoạt.
Và đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Cho nên là Thường vụ Quốc hội và Quốc hội đã tiến hành sửa một luật.
Nhưng đồng thời sửa 8 luật để làm sao lấp các cái khoảng trống.
Các quy định đang còn đang thiếu đối với các luật.
Để làm sao cho đáp ứng các yêu cầu của phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Là một cái việc mà chúng tôi cho rằng là hoàn toàn là rất là phấn khởi.
Trong cái nhiệm kỳ Quốc hội khóa này.
Năm hình thành và phát triển.
Quốc hội Việt Nam đã thể hiện tinh thần đoàn kết.
Tập trung trí tuệ, bản lĩnh.
Thể hiện được ý chí nguyện vọng của cử tri.
Ở giai đoạn cách mạng nào?
Cũng luôn đồng hành cùng với dân tộc.
Hoàn thành sứ mệnh và trọng trách của mình.
Những dấu ấn đổi mới đã tiếp tục khẳng định bước tiến quan trọng.
Trong việc xây dựng một quốc hội.
Chủ động, trí tuệ, đoàn kết, đổi mới và trách nhiệm.
Một quốc hội ngày càng dân chủ, công khai, minh bạch.
Gắn bó mật thiết với cử tri và nhân dân.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ.
Phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm.
hai mươi một và phương hướng nhiệm vụ công tác.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Năm 2021, toàn quốc xảy ra 11.495 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 5.799 người.
Bị thương 8.018 người.
Trong năm qua, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tục có chuyển biến tốt.
Cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Do tai nạn giao thông đều giảm sâu so với cùng kỳ năm.
Năm 2021, Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tổ chức kết hợp giữa tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
gắn với kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên các tuyến giao thông.
Tính từ 15 tháng 12 năm 2020 đến 14 tháng 12 năm 2021.
Cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý trên 2,8 triệu trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
phạt tiền gần ba tỷ đồng

Đồng, tước hơn.

đặc tự an toàn giao thông
đặc tự hội dịch tết dương lịch

chỉ đạo của bộ công an

Về thực hiện cao điểm đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch.
Nguyên đán Nhâm Dần, các lễ hội đầu xuân năm.
2022.
Thực hiện công điện của Thủ tướng.
Chỉ đạo của Ủy ban An toàn quốc gia.

giảm mười tám ba mươi bốn xuống lệnh kết
Số vụ, giảm 18,34% số người chết, giảm 13,22.
Phát biểu kết luận hội nghị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đánh giá cao những nỗ lực của các bộ.
Ban ngành trung ương và địa phương.
Trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong năm qua.
Đồng thời yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Các bộ, ban ngành, ban an toàn giao thông.
Các tỉnh tiếp tục nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Trước hết là tăng cường kiểm tra.
Đôn đốc việc thực hiện kết luận 45 của Ban Bí thư.
Về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện có hiệu quả.
Chỉ thị số 18 của Ban Bí thư khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Và khắc phục ủn tắc giao thông.
Kiện toàn chức năng, nhiệm vụ.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả.
của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
và Ban An toàn giao thông tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Về thăm năm tiếp tục xây.
Dựng hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách pháp luật.
Các quy định liên quan đến bảo vệ.
An toàn giao thông.
Đảm bảo chất lượng các dự án đầu tư.
Kết cấu hạ tầng giao thông trọng điểm.
Thì chúng ta cũng cần hết sức.
Xử lý quan tâm.

nâng cao chất lượng an toàn kỹ thuật
Xe. Nâng cao chất lượng.
cho thương vận tài

Trường, các phương tiện.
Giao thông vận tải. Và.
Hoàn thiện tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật cho phương tiện, vật liệu hạ tầng để tạo thuận lợi cho sản xuất kinh doanh và du hành.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phạm Bình Minh cũng nhấn mạnh.
Đến việc tái cơ cấu hệ thống vận tải.
Nâng cao thị phần vận tải đường sắt.
Đường thủy nội địa, hàng hải, hàng không.
Giảm dần phụ thuộc vào đường bộ.
Đẩy nhanh tiến độ phát triển hệ thống vận tải công cộng.
Trong đô thị và liên tỉnh.
Xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Nâng cao năng lực hiệu quả thực thi pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch bệnh trong giao thông vận tải.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Xây dựng và bảo đảm khả năng kết nối.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Đã trao huân chương lao động hạng ba.
Cho đồng chí Nguyễn Trọng Thái.
Nguyên Chánh văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Hôm nay, Công an thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an.
Năm 2021, triển khai chương trình.
công tác công an năm hai nghìn hai mươi ba
Và đón nhận huân chương chiến công hạng nhất.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí.
Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các sở ban ngành thành phố.
Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Phát biểu tại hội nghị.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận những chiến công thành tích.
Kết quả Công an thành phố Hà Nội đạt được trong năm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tỷ lệ điều tra khám phá tội.
Hầu hết các vụ án phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Đều được công an thành phố Hà Nội điều tra khám phá kịp thời.
Công tác nghiệp vụ cơ bản được quan tâm.
Chỉ đạo sâu sát hơn.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát triển sâu rộng với nhiều biện pháp, giải pháp hiệu quả.
Qua đó góp phần kiềm chế gia tăng tội phạm.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an thành phố Hà Nội.
Phải gương mẫu đi đầu.
Tiên phong thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an.
Năm 2022 và những năm.